Do ảnh hưởng của quá trình biến đổi khí hậu cùng với tác động từ sóng của các thuyền ghe lưu thông tấp nập.
Đã làm hai bên bờ sông kênh nước mặn thuộc địa bàn xã Long Hữu Đông, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Càng lúc càng sạt lở nghiêm trọng, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Mặc dù chính quyền địa phương, người dân đã chủ động triển khai một số giải pháp phòng chống.
Nhưng không thể chống chịu được tình trạng xâm thực của sạt lở.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An cho biết, qua khảo sát thực tế.
Tình hình sạt lở hai bên bờ sông kênh nước mặn đang diễn ra khá nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng đến đời sống của bà con trong khu vực.
Nhiều hộ đã phải di rời nhà cửa khẩn cấp.
Đoạn sông sạt lở này có chiều dài toàn tuyến kênh trên 2 km.
Người dân sống hai bên bờ kênh nhận định sạt lở ngày càng diễn ra nghiêm trọng.
Là do lượng tàu thuyền có trọng tải lớn lưu thông qua lại quá nhiều.
Trên 2.000 lượt mỗi ngày.
Sóng đánh vào hai bên bờ, ngày càng khoét sâu vào đất liền dẫn đến sụt lún nghiêm trọng.
Coi như là bị nước ngập, nó ngập vô, chẳng những nó lở, nó làm mất cái diện tích đất nhà cửa của người ta.
Ta phải dời hoài thành ra nó hao tốn cái tiền công cán rồi dời tiền bạc cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là qua cái mùa mà nước nổi đó, cũng như là nước tháng 9 tháng 10 rồi đó.
Là coi như là nó ngập vô, rồi trời mưa xuống, rồi coi như nhà tôi rồi đó.
Vòng đây là ai nhà ai người ta cũng ngập lên sâu đó.
Do đó cũng gặp khó khăn về đời sống dữ lắm.
Hiện trạng sạt lở hai bên bờ sông kênh nước mặn xảy ra từ năm 2015 đến nay.
Nhiều vết nứt liên tục xuất hiện trên mặt đất và tường nhà sân gạch của nhân dân.
Để bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân, trước mắt chính quyền địa phương tổ chức gia cố.
Những đoạn sạt lở nghiêm trọng, hạn chế thiệt hại tài sản cho nhân dân.
Đồng thời kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sớm triển khai công trình bờ kè kênh nước mặn.
Hạn chế tình trạng sạt lở, bảo đảm sinh hoạt và đời sống của người dân trong khu vực.
Về phía người dân rất cần trung ương hỗ trợ kinh phí xây dựng bờ kè kênh nước mặn để người dân an cư lạc nghiệp.